Voọc trà vá chân nâu là loài động vật có tên trong sách đỏ Việt Nam và thế giới, thuộc loài nguy cấp cần được bảo vệ nghiêm ngặt.
Mấy ngày qua, cán bộ Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Hải Vân, tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện đàn voọc chà vá chân nâu với số lượng là hơn 70 con về trú ngụ tại khu vực rừng Bắc Hải Vân ở thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Những hình ảnh được ghi nhận vào khoảng 11 giờ ngày 10 tháng 11 tại khoảng 9 tiểu khu 250 có khoảng 10 cá thể voọc chà vá chân nâu xuất hiện ở khu vực khá gần với đường bộ qua đèo Hải Vân.
Khi phát hiện sự xuất hiện của đàn vọc, có khá đông du khách dừng lại quan sát. Những con vọc này nhìn khá dạn, không có biểu hiện sợ người.
Ngoài địa điểm phát hiện loài vọc ở tiểu khu 250, khu vực Hố Nai, lực lượng kiểm lâm còn phát hiện thêm hai đàn vọc ở hai khu vực khác thuộc tiểu khu 250 và 251.
Với số lượng khoảng 70 cá thể.
Voọc chà vá chân nâu thuộc loài động vật nguy cấp, có tên trong danh sách đỏ Việt Nam và thế giới cần được bảo vệ nghiêm ngặt.
Vì thế sau khi phát hiện đàn vọc trên, Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Hải Vân đã tăng cường công tác bảo vệ đàn vọc này.
Sau khi chúng tôi là phát hiện thì giám đốc và quản lý bảo vệ rừng Bắc phòng hộ Bắc Hải Vân đã chỉ đạo.
Hai trạm bảo vệ rừng 250 và 251 là bảo vệ nghiêm ngặt ba đàn voọc này.
Sau đó chúng tôi đề nghị các cơ quan chuyên môn cần nhanh chóng về khảo sát và lập phương án để bảo tồn đàn voọc chà vá.
Trong ban quản lý trên đèo Hải Vân, trong ban quản lý rừng phòng hộ Bắc Hải Vân.
Rừng phòng hộ Bắc Hải Vân có diện tích gần 10.500 hectare.
Từ năm 1995, nhà nước đã có nhiều dự án đầu tư bảo vệ và phát triển rừng ở vùng đèo Bắc Hải Vân.
Nhờ thực hiện tốt công tác bảo vệ rừng nghiêm ngặt, những cánh rừng nghèo kiệt trước đây đã trở thành những cánh rừng bạt ngàn xanh tốt.
Chính điều này đã góp phần đưa nhiều loài động vật quý hiếm trở về sinh sống tại đây.